Chiều nay mùng 8 tháng 3, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi tiếp ông Charles Freeman, Phó Chủ tịch Phòng Thương mại Hoa Kỳ.
Hai bên nhận định chuyến thăm của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump tại Hà Nội vào cuối tháng 2 vừa qua.
Đã góp phần tăng cường hơn nữa mối quan hệ đầu tư thương mại giữa hai quốc gia.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho rằng quan hệ đối tác của hai nước đang rất phát triển.
Nhất là kinh tế thương mại, đầu tư. Hoa Kỳ là thị trường lớn của Việt Nam và Việt Nam luôn ủng hộ.
Các sáng kiến của Hoa Kỳ nhằm thúc đẩy quan hệ đầu tư hợp tác giữa hai chính phủ cũng như doanh nghiệp hai bên.
Ông Chuck Freeman bày tỏ sự mong chờ đối với chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Tại Hoa Kỳ theo lời mời của Tổng thống Donald Trump trong thời gian tới và cho biết Phòng Thương mại Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam đang phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Để công bố sách trắng về tương lai quan hệ thương mại Việt Nam Hoa Kỳ và tổ chức hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Hoa Kỳ Việt Nam.
Vào tháng 5 năm 2019, qua đó sẽ mở ra mối quan hệ mới cũng như mở cửa thị trường cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ hoạt động tại Việt Nam.